washington tại châu á cũng như trên toàn cầu bộ quốc phòng nga vừa thông báo nga sẵn sàng

Đồng thời khiến các đồng minh khu vực hoài nghi quyết tâm của Washington. Ông nhấn mạnh TPP sẽ giúp thúc đẩy nền kinh tế Mỹ, làm sâu sắc hơn các quan hệ thương mại của Mỹ với các thị trường lớn, tăng cường an ninh quốc gia và củng cố vị thế lãnh đạo của Washington tại châu Á cũng như trên toàn cầu. Bộ Quốc phòng Nga vừa thông báo Nga sẵn sàng hợp tác với Mỹ về vấn đề Syria và sẽ sớm cử chuyên viên đến nhóm họp với các đồng cấp của Mỹ. Tuyên bố này được đưa ra.
Phát biểu trong cuộc họp báo tại Moscow, Trung tướng Viktor Postnikov cho hay tình hình.
Tại Syria đang trở nên xấu đi đáng kể. Theo ông, các nhóm đối lập tại đây đã lợi dụng lệnh ngừng.
Bắn 7 ngày để bổ sung vũ khí, đạn dược, tái tập hợp lực lượng và tiến hành nhiều đợt tấn công.
Để chiếm giữ những khu vực mới. Ông Postnikov cũng khẳng định Nga đã nhận được thông tin rằng.
Các nhóm khủng bố tại Syria đang chuẩn bị tiến hành tấn công bằng vũ khí hóa học nhằm vào quân đội.
Syri và các khu vực dân cư ở phía đông thành phố Aleppo. Trước đó cùng ngày, Ngoại trưởng Mỹ John.
Kerry tuyên bố Washington sẽ ngừng mọi hợp tác và đối thoại với Nga trong nỗ lực chấm dứt cuộc.
Xung đột dai dẳng tại Syria, trừ phi Moscow và chính phủ Syria dừng cuộc tấn công nhằm vào.
Thành phố chiến lược Aleppo và khôi phục lệnh ngừng bắn.
Chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ vừa cho biết, dự án xây dựng tường rào bê tông dài 900 km chạy dọc biên.
Giới với Syria sẽ được hoàn thành vào cuối tháng 2 năm 2017. Đây là một trong số các biện pháp nhằm.
Ngăn chặn tình trạng vượt biên trái phép vào lãnh thổ của nước này từ phía Syri.
Giới chức Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố.
Việc xây dựng tường rào dọc biên giới giữa nước này với Syri sẽ được hoàn tất trong vòng 5 tháng.
Tới. Tuy nhiên, điều kiện mùa đông khắc nghiệt sẽ là một thử thách đối với thời hạn này.
Bức tường rào được ghép bởi các khối bê tông nặng 7 tấn có chiều cao 3 m, dày 2 m.
Bên trên có gắn dây thép gai. Đến nay, khoảng 200 km của bức tường bê tông này đã được hoàn thành.
Truyền thông địa phương đưa tin, chi phí xây dựng bức tường cùng với tuyến đường tuần tra dọc hàng rào.
Bê tông ước tính lên đến gần 700 triệu đô la Mỹ. Bức tường phong tỏa khu vực biên giới này đã bắt đầu.
Được xây dựng từ đầu năm 2014 nhằm ngăn cản hoạt động buôn lậu, di cư trái phép cũng như ngăn chặn.
Việc các tay súng của tổ chức IS và lực lượng dân quân người quốc xâm nhập vào lãnh thổ Thổ Nhĩ Kỳ.
Báo chí Anh vừa có bài viết cho rằng cựu Thủ tướng Bồ Đào Nha Antonio Guterres đang tiến gần hơn.
Tới vị trí Tổng thư ký Liên Hợp Quốc. Thông tin này được đưa ra sau khi kết quả của cuộc bỏ phiếu.
Thăm dò lần.

Tiếp tục dẫn đầu trong danh sách ứng cử viên.
Tại cuộc bỏ phiếu thăm dò lần thứ 5 của các thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ông Antonio Guterres đã nhận được 12 phiếu ủng hộ, một phiếu trắng và hai phiếu không ủng hộ trong tổng số 15 phiếu.
Ông Antonio Guterres, người có thâm niên hàng chục năm ở cương vị người đứng đầu cao ủy Liên Hợp Quốc.
Về người tị nạn đã nhận được số phiếu cao hơn bà Irina Bokova, người Bulgaria.
Hiện là Tổng Giám đốc Tổ chức Văn hóa, Khoa học và Giáo dục Liên Hợp Quốc UNESCO.
Ông Guterres được đánh giá là người có khả năng lắng nghe tại các cuộc họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Theo kế hoạch, ứng cử viên cuối cùng được lựa chọn vào tháng 10 tới và sẽ chính thức nhậm chức vào ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Tiếp tục thông tin về vụ lở đất nghiêm trọng do ảnh hưởng của bão Megi tại tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc.
Tính tới thời điểm hiện tại đã cứu được 15 người, trong khi đó vẫn còn ít nhất 32 người bị mất tích.
Chính quyền tỉnh Chiết Giang miền đông Trung Quốc cho biết đã huy động nhiều lực lượng cứu hộ cứu nạn để tìm kiếm các nạn nhân.
Đến nay đã cứu được hơn 15 người trong vụ lở đất xảy ra tại làng Sukun.
Và hiện hơn 400 nhân viên cứu hộ vẫn đang tiếp tục nỗ lực tìm kiếm 32 người còn mất tích.
Tuy nhiên, lượng bùn đất khổng lồ khiến công tác tìm kiếm cứu nạn hết sức khó khăn.
Cũng do ảnh hưởng của siêu bão Megi, ít nhất một người ở thành phố Duyên Hải Tuyền Châu thuộc tỉnh Phúc Kiến miền Nam Trung Quốc đã thiệt mạng.
Trước đó, khi đi qua Đài Loan, bão Megi đã cướp đi sinh mạng của 4 người và làm 532 người bị thương.
Hàng chục nghìn người cũng phải sơ tán do bão.